Thông tin từ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết, tàu Cảnh sát biển 9001 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 vừa cứu nạn thành công và kéo tàu cá cùng 9 ngư dân về đến đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận an toàn.
Trước đó vào khoảng 20 h 45 ngày 5 tháng 7, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 nhận được thông tin tàu cá trong lúc hành nghề đánh bắt thủy hải sản trên biển bị hỏng máy, trôi dạt tại khu vực cách đông nam đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận khoảng 100 hải lý và yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Ngay lập tức, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã điều động tàu khẩn trương cơ động đến vị trí tàu bị nạn.
Đến 20 h 30 ngày 6 tháng 7, trong điều kiện sóng gió cấp 7, 8, tàu cảnh sát biển 9001 đã tiếp cận tàu cá hỗ trợ y tế, thực phẩm và cứu nạn thành công 9 ngư dân cùng phương tiện bảo đảm an toàn.
Hiện các thuyền viên tàu cá BD 98271 TS được chăm sóc sức khỏe tốt, tinh thần ổn định.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đang hoàn tất các thủ tục còn lại để bàn giao người, phương tiện cho các cơ quan chức năng và gia đình.